Là anh Nguyễn Văn Lãng, sinh năm 1973, ở tại xóm Tuần B, xã Quỳnh Châu, Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An. Nạn nhân bị một đối tượng dùng hung khí cắt cổ, được đưa đi cấp cứu nhưng đã chết trên đường.
ngoài việc sửa chữa điện thoại di động anh còn mua một chiếc xe ô tô con mang biển kiểm soát ba mươi bảy a hai nghìn bốn trăm linh ai thuê thì chạy kiếm thêm tiền nuôi hai con trai ăn học

Được sự hỗ trợ đắc lực của các trinh sát, điều tra viên kỳ cựu thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an tỉnh do đồng chí Phạm Hoài Nam chỉ huy.
Ban chuyên án chia làm 3 tổ phối hợp với công an các xã Quỳnh Tam, Quỳnh Châu tiến hành triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nắm tình hình, rà soát đối tượng, thẩm tra, xác minh thông tin, lập các danh sách các đối tượng nổi bật tình nghi trên địa bàn.
Theo lời khai của chị gái nạn nhân, thì khoảng 17 giờ ngày 6 tháng 8 năm 2012, anh Lảng đến nhà chị chơi.
Chị em ngày nào cũng gặp nhau, nhưng hôm đó chồng chị đi công tác về có quà, nên mời anh Lạng ở lại uống rượu.
Cả nhà chưa kịp ngồi vào mâm cơm thì anh Lạng có điện thoại.
Nghe xong, anh bảo có khách thuê xe đi xã Tân Sơn với giá 350.000 đồng rồi vội vã xin phép ra về.
Lời khai này hoàn toàn trùng khớp với lời khai của vợ nạn nhân.
Sau khi mà mắc sai lầm thì là có những cơ hội để sửa chữa, để khắc phục.
Vào lúc 14 h ngày 10 tháng 8 năm 2012, mẹ của Quang đã liên lạc được với Quang.
Lựa lời khuyên giải, chị hẹn gặp được Quang tại rìa rừng gần nhà.
Quang đã đồng ý chịu ra gặp mẹ.
Khi Quang vừa đến nơi thì ngay lập tức công an mật phục bao vây bốn phía.
Giây phút đối tượng sao nhãng.
thì chính xác là quang đã đồng ý chịu ra gặp mẹ
Cùng đồng loạt ập đến đuổi bắt.
Tại cơ quan công an, hung thủ Phan Văn Quang bước đầu đã cúi đầu thừa nhận.
Tội ác man dợ mà hắn đã gây ra đối với anh Nguyễn Văn Lạng.
Nó cứ đi cứ lại ba phát.
Rồi anh Lạng gục xuống thì nó lại mở cửa bên phải.
Xe phía sau bên này nó chạy xuống đồng.
Thì dân làng lúc đó tưởng là cái xe tai nạn.
Thằng này bỏ chạy.
Thì một số dân mới nói là dân ra đuổi bắt.
Có một số nói là thôi đừng đuổi tị nạn đi.
Để cho nó chạy cái đã.
Sau đó thấy anh Lang này gục rồi.
Dân mới đưa đến bệnh xá.
Trạm 25 H15 quân đội của quân khu 4.
Để cấp cứu.
Nhưng mà chết rồi thì nó lại trở quay lại.
Để nơi vị trí cũ.
Phan Văn Quang là con trai út.
Trong gia đình có 3 anh chị em.
Chị cả đã đi lấy chồng.
Còn hắn và anh trai ở với bố mẹ.
Do nhà có mở quán thịt chó.
Quá tất bật với công việc.
Nên thiếu thời gian quan tâm chăm sóc đến con cái.
Bố mẹ Quang buông lỏng quản lý.
Quang thường xuyên trốn học.
Chơi bời lêu lỏng.
Lấy trộm đồ của bà con hàng xóm.
Bố mẹ không uốn nắn.
Nhà trường không dạy dỗ được.
Quang bỏ học từ năm lớp 8.
Hàng ngày, hắn lông bông.
Chăn trâu, cắt cỏ.
Thi thoảng trộm vặt.
Nên dù mới 17 tuổi.
Quang đã mang một tiền sự.
khoảng đầu tháng tám năm hai nghìn mười hai
Quang mang một chiếc điện thoại di động cũ.
Đến bán cho anh Nguyễn Văn Lạng.
Ở xóm Tuần A, xã Quỳnh Châu.
Huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Cái máy rách này bán mất công.
Anh Lạng nhận xét về chiếc điện thoại của Quang.
Chỉ vì câu nói này mà Quang đã nổi giận.
Lời qua tiếng lại với anh Lạng.
Dẫn đến giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Từ đây, Quang nảy sinh ý định.
Giết anh Lạng để trả thù.
Vì cái việc anh Lãng chê Quang sử dụng điện thoại.
Cho nên là Quang đã có cái hành vi.
Bày ra cái hành vi tổ chức.
Tìm cớ để điều anh Lãng, điều nạn nhân.
Đi rất xa khỏi khu vực địa bàn.
Nơi anh Lạng cư trú.
Và nơi điểm xa cái nơi cư trú của Phan Văn Quang.
Để gây án giết anh Lãng.
Nhằm che giấu cái tung tích của mình.
Che giấu các hoạt động điều tra của cơ quan.
Điều tra sau này.
Nhỏ người hơn.
Muốn giết anh Lạng không phải dễ.
Nên Quang phải chọn cách tiếp cận.
Và ra tay bất ngờ nhất.
Phát hiện ra.
Nhà anh Lạng có làm thêm nghề chạy xe taxi.
Quang liền lấy máy điện thoại.
Lưu lại số.
Và về nhà chuẩn bị kế hoạch.
Nung nấu ý định giết anh Lạng.
Chiều ngày 6 tháng 8 năm 2012.
Quang cầm một chiếc liềm của gia đình.
Dắt ở sau lưng quần.
Kế đến Quang bấm số điện thoại.
Gọi thuê xe anh Lạng.
Đi xã Tân Thắng.
Với giá 350.000 đồng.
Anh Lảng đến đón.
Quang chọn chỗ ngồi đằng sau lái xe.

Ra tay.
Khi xe vào xã Tân Thắng.
Trời vẫn chưa tối.
Quang chưa thể ra tay được.
Nên Quang đã bảo anh Lạng.
Quay về xã Quỳnh Tam.
Huyện Quỳnh Lưu.
Khi xe chạy đến đường liên huyện.
Đoạn Yên Thành Quỳnh Lưu.
Thì trời bắt đầu tối nhanh.
Thời điểm ra tay với anh Lạng đã đến.
Ngó thấy anh Lạng không để ý.
Từ phía sau, Quang rút chiếc liềm.
Giấu sẵn trong người.
Đặt vào cổ của anh Lảng rồi giật mạnh.
Anh Lạng chỉ kịp dừng xe ôm cổ.
Mở cửa xe đi được vài bước.
Rồi gục hẳn bởi mất máu quá nhiều.
Quang bỏ chạy về phía xóm 9.
Xã Quỳnh Châu.
Huyện Quỳnh Lưu.
Trốn vào một nhà dân ở gần đó.
Thấy không có người.
Quang tiếp tục trộm một cái điện thoại.
Và một chiếc máy tính xách tay.
Mang về nhà cất giấu.
Giờ đây Phan Văn Quang sẽ phải chịu hình phạt nghiêm khắc của pháp luật.
Tội ác của Quang xuất phát từ một mâu thuẫn rất nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Để làm rõ vụ án này.
Bên cạnh lực lượng chủ công.
Là phòng PC45 Công an tỉnh Nghệ An.
Thì có sự phối kết hợp chặt chẽ.
Giữa công an huyện Quỳnh Lưu.
Công an các xã và chính quyền địa phương.
Cũng như quần chúng nhân dân.
Khu vực xung quanh.
Trong đó có sự giúp đỡ của Lữ đoàn xe tăng 25.
Đóng trên địa bàn xã Quỳ Châu.
Tất cả các lực lượng.
Có sự phối hợp rất chặt chẽ.
Kể cả trong quá trình điều tra.
Thu thập chứng cứ.
Và cũng như trong cái quá trình tổ chức.
Triển khai vây bắt Phan Văn Quang.
Sự côi cút lạnh lẽo.
Cứ ám ảnh gia đình chị Lê Thị Long.
Chị bàng hoàng đau đớn.
Vì sự ra đi đó càng bàng hoàng hơn.
Khi biết được tội ác.
Mà sát thủ với gương mặt trẻ thơ.
Đã mang đến cho gia đình chị.
Giờ đây một nách.
Chị nuôi hai đứa con.
Gánh nặng gia đình sẽ đè lên vai chị.
Những đứa con sẽ thiếu.

Tình thương của cha.
Những đứa trẻ sẽ lớn lên.
Và chắc chắn sự mất cha trong đau đớn như vậy.
Sẽ còn để lại những vết thương.
In sâu trong lòng chúng.
Chị Vũ Thị Hiền.
Mẹ của đối tượng Phan Văn Quang.
Với vẻ mặt hốc hác, thất thần.
Với những gì đứa con mình đã gây ra.
Tội ác của con dày vò.
Tâm trí chị.
Chị vẫn không thể tin nổi.
Đứa con mình mang nặng đẻ đau.
Có thể gây ra.
Những việc làm như vậy.
Sau khi Quang bị bắt.
Bố mẹ Quang không dám ra đường.
Nhìn bà con làng xóm mẹ Quang.
Luôn vỏ võ trong sự tủi thân.
Sự ám ảnh về tội ác của con trai.
Có lẽ là sự trừng phạt nặng nề nhất.
Trong tâm lý của người mẹ bất hạnh này.
Bản án 11 năm tù không phải lấy đi của Quang tất cả, nhưng một phần của tuổi trẻ của Quang đã bị uổng phí sau song sắt nhà tù. Chừng nào trong xã
Bây giờ, cha cháu là anh Nguyễn Việt Cường vẫn bàng hoàng không hiểu nổi tại sao con mình lại bị giết một cách tàn nhẫn đến như vậy. Dở lại hồ sơ vụ án.
Chúng tôi cũng không thể cầm lòng trước cái chết đau lòng của cháu bé.
Khách sạn Tân Yến nằm trên con phố mới Trương Dương.
Ông chủ của khách sạn này là anh Nguyễn Việt Cường.
Cũng là giảng viên của Đại học Quy Nhơn.
Nhân viên làm việc tại khách sạn.
Đều là những người quen biết.
Nên anh Cường cho họ ăn ở tại khách sạn.
Và coi họ như người trong nhà.
mười sáu h ba mươi phút ngày mười một tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Như thường lệ.
Việc đưa đón cháu Nguyễn Việt Dũng.
Được cô nhân viên Nguyễn Linh Tâm đảm nhiệm.
Nhưng hôm nay.
Đặng Văn Cửu.
Nhân viên của khách sạn có mượn xe máy của chị Tâm.
Để đi mua sim điện thoại.
Gần đến giờ đón cháu Dũng.
Mà vẫn không thấy Cửu về.
Chị Tâm bèn nhắn tin nhờ Cửu.
Đón cháu Dũng ở trường tiểu học Ngô Mây.
Khoảng 18 giờ Cửu về khách sạn.
Và nói với anh Cường là đi đón cháu Dũng.
Nhưng không gặp.
Hốt hoảng gọi điện.
Đi tìm con khắp nơi nhưng không thấy.
Anh Cường vội vàng đến công an phường Ngô Mây.
Trình báo về việc cháu Dũng bị mất tích.
Lúc này anh Cường.
Như ngồi trên đống lửa.
Cậu con trai mới chưa đầy 8 tuổi.
Trắng trẻo dễ thương như vậy.
Liệu có bị bắt cóc không?
Hay là ham chơi bạn bè.
Đó.
nhưng được tin truyền
Trình báo của gia đình anh Cường.
Về việc cháu Nguyễn Việt Dũng bị mất tích một cách bí ẩn.
Các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Hình sự công an tỉnh Bình Định.
Nhanh chóng báo cáo lên lãnh đạo công an tỉnh.
Để triển khai lực lượng.
Truy tìm manh mối liên quan.
Nhiều mũi trinh sát khẩn trương.
Giả soát tại cổng trường tiểu học Ngô Mây.
Các manh mối như được giấu kín.
Trong lớp sương mù dày đặc.
Đi dọc cả tuyến phố.
Các trinh sát viên cũng không phát hiện.
Điều gì liên quan đến sự mất tích của cháu Dũng.
Bên cạnh đó.
Lực lượng điều tra viên cũng tiến hành giả soát các đối tượng.

Những người làm việc trong khách sạn.
Đối tượng đầu tiên được cơ quan chức năng triệu tập.
Lấy lời khai là Đặng Văn Cửu.
Người được nhờ đi đón cháu Dũng.
Tại khách sạn Tân Yến.
Người liên quan nhiều nhất đến vụ việc là Đặng Văn Cửu.
Cẩu tỏ ra rất bình tĩnh.
Và khai báo một cách rất trơn tru và thành khẩn.
Sau khi nhận được tin nhắn của chị Tâm nhờ đi đón cho Dũng.
Cử tới trường tiểu học Ngô Mây.
Đứng chờ một lúc nhưng không gặp cháu.
Nghĩ rằng bố mẹ cháu đã đón.
Nên Cầu đi mua sim điện thoại.
Và ghé qua nhà bạn là Trần Đỗ Việt để chơi.
Đến khi về khách sạn mới biết là cháu Dũng chưa về.
Ngay lúc đó Cẩu và anh Cường đến cơ quan công an trình báo.
Trong lúc đang bộn bề với những hoài nghi.
Cơ quan chức năng nhận được tin báo của anh Cường.
Có một số điện thoại lạ nhắn tin với nội dung đe dọa gia đình.
Về sự an nguy của cháu Dũng.
Ngay lập tức, tổ trinh sát tiến hành điều tra.
Truy tìm số điện thoại đối tượng đã nhắn tin cho anh Cường.
Giả thiết được đưa ra lúc này.
Là khả năng cháu bé bị bắt cóc tống tiền.
Và nhiệm vụ quan trọng là khẩn trương.
Truy tìm đối tượng và giải thoát cháu Dũng.
Các điều tra viên tập trung ra soát.
Tất cả các mối quan hệ của gia đình anh Cường.
Bản thân anh Cường là giảng viên đại học.
Vợ anh cũng chỉ buôn bán lặt vặt.
Chủ yếu là trông coi công việc kinh doanh khách sạn của gia đình.
Tìm hiểu hàng xóm xung quanh.
Không có mâu thuẫn hay va chạm gì.
Hơn nữa gia đình anh Cường cũng không phải quá giàu có.
Để bọn bắt cóc có thể nhìn vào tài sản.
Để tống tiền gia đình anh.
Vậy thì tại sao kẻ bắt cóc?
Lại nhằm vào cháu Dũng, con trai anh Cường.
Cơ quan chức năng đã rất vất vả.
Khi phải giả soát hàng loạt đối tượng nghi vấn.
Bất kể một trường hợp nào có liên quan đến vụ việc.
Đều được mời lên cơ quan điều tra.
Nhưng dường như càng ngày việc truy tìm manh mối.
Càng rơi vào ngõ cụt. Chúng tôi đã khẩn trương tập trung các biện pháp. Thứ nhất là tập trung lực lượng để nghiên cứu, nắm tình hình. Cái thứ hai là sử dụng các cái biện pháp nghiệp vụ.
Chính vì vậy, nhiều mũi điều tra không kể ngày đêm.
Tỏa đi nhiều hướng.
Một tổ trinh sát tìm hiểu xác định nhân thân.
Hoàn cảnh của những đối tượng liên quan.
Một mũi truy tìm số điện thoại lạ nhắn tin cho anh Cường.
Các anh chia ra làm nhiều nhóm nhỏ.
Dò la tin tức tại bến xe khách.
Ga Diêu Trì.
Các nhà nghỉ, khách sạn.
Nhằm tìm đối tượng mang theo cháu Dũng ra tỉnh ngoài. Bên cạnh đó.